Đồng chí Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đến làm việc tại tỉnh Long An.
Về tình hình thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị tỉnh Long An quan tâm hơn nữa công tác tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Tập trung thực hiện tốt công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư tham mưu để Chính phủ sớm ban hành nghị định về vấn đề đầu tư công.
Và tập huấn cho cán bộ địa phương biết cách thực hiện.
Bộ Công Thương cần có văn bản báo cáo cụ thể cho chính phủ về việc Long An kiến nghị.
Chuyển đổi nhà máy nhiệt điện than sang nhà máy điện khí hóa lỏng.